Về việc hàng trăm hecta dứa của người dân xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai bị hư hỏng toàn bộ.
Mặc dù nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh vẫn không thừa nhận nguyên nhân cây dứa của người dân bị hỏng là do khí thải từ nhà máy.
Tuy nhiên, tại Ủy ban nhân dân xã Bản Lầu vừa có một doanh nghiệp đứng ra cam kết thu mua toàn bộ số dứa hỏng cho người dân.
Tại thực địa, khi trao đổi với những người trồng dứa, cơ quan chức năng và phóng viên.
Thì đại diện nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh vẫn không thừa nhận nguyên nhân 160 hectare dứa thất thu là do chất thải của nhà máy gây ra.
Tuy nhiên, vị đại diện này cũng hứa rằng sẽ giới thiệu một doanh nghiệp khác đến thu mua toàn bộ số dứa bị hỏng của người dân. Việc là mình đi này cũng chưa là phát hiện là ra là nó là vì nguyên nhân gì. Đây là cũng có người để người ta thu mua bà con tất cả xa gần, chặt cũng như là quay.
Tường kia chặt ra, làm gọn như thế, xong đem về luôn ở trụ sở chỗ ủy ban xã là có người mua, người ta mua về người ta sẽ để kiểm tra xong việc này, vì tất cả đây toàn bộ là cũng là chưa ai nắm được để người ta cũng được xác minh.
Bà con có, tức là có bao nhiêu như là nhà ông A, ông B kia mà dứa mà đấy chặt nó có người mua, có đâu người dân tức là bán cân lên mua hết xa gần.
Sáng ngày 19 tháng 3 tại trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Bản Lầu, ông Nguyễn Văn Thao, giám đốc công ty cổ phần xuất nhập khẩu Kim Sơn.
Có địa chỉ tại Sapa, Lào Cai cam kết.
Công ty này sẽ đứng ra thu mua toàn bộ số dứa hỏng của người dân với giá 3.500 đồng một kg để phục vụ nghiên cứu. Bên em sẽ có một cái phương án là để thu mua tại chỗ cho bà con. Mà bên em làm ấy thì bên em phải rõ ràng là lấy cái mẫu dứa hỏng, dứa.
Thứ nhất là gì? Phục vụ cái phân tích để xem nó do thổ nhưỡng đất, do cách chăm bón của bà con hay do phân bón, để cùng với bà con vừa tháo gỡ cho bà con trong cái vấn đề dứa hỏng dứa thối. Hai là cũng cái số lượng hỏng để mình lên cái số lượng chính xác để xem dứa hỏng đấy là số lượng là bao nhiêu.
Thì để mình chốt lại cuối cùng tổng mình thu mua để mình cho vào nhà máy sản xuất nó còn lại là bao nhiêu.
Theo thống kê của xã Bản Lầu, đến thời điểm hiện tại đã có 160 hectare dứa bị thiệt hại ở 6 thôn, ước tính hàng trăm tấn.
Mặc dù đã có doanh nghiệp cam kết thu mua số dứa bị hỏng, tuy nhiên nhiều hộ dân tại đây vẫn không đồng tình với quan điểm này.
Đối với người dân chúng tôi thì nói chung là chúng tôi sẽ không bán.
Chúng tôi thương lái đến thu mua cái dứa thối chúng tôi sẽ không bán.
Bởi vì cái dứa này mà bán đi không biết là họ mang đi làm gì.
Mà nếu mà đi ăn, đi chế biến cái gì thì nó lại ảnh hưởng đến sức khỏe của người khác rồi.
Của người thu mua đấy, người nào sử dụng đến thì người đấy lại ảnh hưởng rồi.
Bởi vì cái nhà máy này nó rất độc.
Nên là chúng tôi không bán.

Nguyên nhân của hiện tượng dứa hỏng vẫn đang được các cơ quan chức năng làm rõ.
Nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh vẫn chưa có động thái nào đối với người dân.
Trước mắt chính quyền địa phương đã tìm được đầu ra cho số dứa hỏng trên địa bàn.
Tuy nhiên, để người dân sớm ổn định và bắt tay vào sản xuất những vụ tiếp theo.
Thì các cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai cần nhanh chóng xác định rõ nguyên nhân.
Để người dân yên tâm sản xuất và tiêu thụ sản phẩm của mình.